Mùng 1 Tết cha, mùng 2 Tết mẹ, mùng 3 Tết thầy, câu nói dân gian ấy dường như đã đi sâu vào tiềm thức của mỗi người dân Việt Nam mỗi khi Tết về.
Sau những nghi lễ thờ cúng tổ tiên, ông bà vào mùng 1, mùng 2 thì đến ngày mùng 3 là ngày mà những người con, những người học trò dù lớn dù bé đều hướng tới việc tri ân người thầy.
Thời gian dù có chảy trôi, mỗi thời mỗi khác, nhưng cốt lõi của đạo lý tôn sư trọng đạo thì vẫn luôn tồn tại mãi trong tâm thức mỗi người Việt.
Từ nhiều năm nay, cứ vào dịp Tết, nhà báo Ngô Minh Chiến, tổng biên tập báo Gia đình Việt Nam lại cùng các bạn đồng môn tới thắp hương cho thầy giáo Trần Hòa Bình, người đã đi xa gần 10 năm nay.
Lần nào tới thắp hương cho thầy, anh Chiến và các bạn cũng báo cáo về những việc mình đã làm được trong một năm như một lời tri ân sâu sắc tới người thầy đáng kính của mình.
Những học trò thân thiết của thầy luôn.
Có những cái cảm xúc rất là đặc biệt.
Bình thường thì thầy trò luôn luôn ở gần gũi nhau, xong rồi đến cuối năm thì thầy luôn quan tâm đến xem là bọn mình về quê thế nào, rồi Tết nhất thế nào, lo cho gia đình thế nào, quan tâm đến gia đình ra làm sao.
Thầy quan tâm đến từng chi tiết, từng cái việc mà thực sự là như người anh và như người bố.
Giáo sư nghệ sĩ nhân dân Lê Ngọc Canh, một cây đại thụ trong làng múa Việt Nam, năm nay đã 84 tuổi, dù rất thành công trong sự nghiệp, là thầy của biết bao lớp học trò, nhưng ông vẫn nhớ như in người thầy đã dìu dắt mình cách đây 70 năm. Thầy ông là em út liên lạc của Trung đoàn Thủ đô.
Tôi vẫn nghĩ tới có những người thầy dạy bảo mình từ những bước đi ban đầu.
Những người thầy ấy đã giao cho mình chiếc chìa khóa để mở cửa đi tới tương lai. Và chính tương lai đó tôi đã đạt được những kết quả đó.
Cho nên không thể không quên hình bóng, giọng nói, hình dáng, lời dạy của từng thầy.
May mắn, một trong những người thầy năm ấy của giáo sư Lê Ngọc Canh vẫn còn sống.
Vì thế, dù tuổi cao nhưng giáo sư Canh vẫn đến tri ân người thầy 90 tuổi của mình.
Chỉ gắn bó trong vài tháng ở chiến khu, nhưng thầy Nguyễn Hải Trừng vẫn là người thầy cả đời của ông Canh.
Hai mái đầu bạc, đã ở tuổi gần đất xa trời, nước mắt xen lẫn nụ cười hạnh phúc.
Đến thầy nhận ra ngay là thằng Lê Ngọc Canh ngày xưa học trò của thầy.
Cho nên là tự nhiên nó xúc động mà cảm thấy là sung sướng hạnh phúc, đúng là không nói nên lời mà chỉ ôm thầy mà.
Nước mắt ứa ra bởi vì đó là một tình cảm tự nhiên từ trái tim mình, từ con tim thưởng thức của mình.
Cảm động lắm, vô cùng cảm động.
Mối tình học thầy trò cách đây mấy chục năm rồi mà vẫn nhớ như thế.
Đấy là quý lắm, có thể nói là tôi vô cùng xúc động.
Truyền thống tôn sư trọng đạo của dân tộc Việt đã được đúc kết trong nhiều câu ca dao như.
Nhất tự vi sư, bán tự vi sư.
Một chữ là thầy, nửa chữ cũng là thầy.
Hay Không thầy đố mày làm nên.
Truyền thống ấy đã có từ bao đời, đến nay vẫn được trao quyền và gìn giữ.
Bởi đó là cốt lõi của mạch ngầm văn hóa Việt.